Thưa quý vị, trong lần thứ hai, Bộ Xây dựng đưa ra lấy ý kiến dự thảo luật nhà ở sửa đổi.
Nội dung sở hữu trung cư có thời hạn lại tiếp tục thu hút sự quan tâm của người dân và các chuyên gia.
Trên thực tế, nhiều quốc gia trên thế giới cũng quy định về sổ hồng trung cư áp dụng niên hạn 50 đến 70 năm.
Luôn luôn có chính sách đảm bảo tối đa quyền lợi của người dân.
Chính vì vậy, dù đang còn nhiều băn khoăn, nhưng theo các chuyên gia thì nếu đề xuất luật sửa đổi.
Nếu đề xuất sửa đổi luật nhà ở, cụ thể ở đây là quy định về thời hạn sử dụng chung cư được lấy ý kiến rộng rãi.
Khắc phục được những vướng mắc hiện có sẽ giải quyết được triệt để tình trạng chung cư hết hạn sử dụng.
Xuống cấp nhưng không thể được cải tạo xây dựng mới như hiện nay.
Ngoài ra thì người dân cũng kỳ vọng rằng có thể được tiếp cận căn hộ trung cư với giá thấp hơn.
Dù mua nhà đất hay trung cư, tâm lý chung của nhiều người là được sở hữu lâu dài, vĩnh viễn.
Nhất là tài sản không chỉ dùng để ở mà còn có thể cho tặng, mua bán, thừa kế.
Do vậy, khi Bộ Xây dựng đề xuất phương án thời gian sở hữu trung cư từ 50 đến 70 năm.
Thay vì lâu dài như hiện nay đã khiến nhiều người băn khoăn.
Tâm lý mua nhà của ai cũng như thế thôi, cũng sẽ mong muốn là mình được sở hữu căn nhà vĩnh viễn.
Kể cả là sau này người ta có những cái mà muốn đập đi xây lại thì mình vẫn là chủ căn nhà đấy.
Đối với những người lao động ấy thì họ đi làm.
Và họ tích tiền lại và thường thì họ sẽ mua nhà trả góp.
Mà khi mà họ trả góp xong thì cũng hết luôn cái thời gian đó là 50 năm rồi.
Thì coi như là cái tiền mà họ bỏ ra thì họ cũng không được sở hữu cái ngôi nhà đó.
Tuy nhiên, một thực tế hiện nay là với những tập thể, chung cư cũ đã xuống cấp.
Không bảo đảm an toàn cho người dân.
Thì việc sửa chữa, cải tạo hay xây mới gặp rất nhiều khó khăn phức tạp.
Mặc dù người dân đang có sở hữu vĩnh viễn căn hộ.
Chính vì vậy, việc quy định sở hữu trung cư có thời hạn.
Và làm rõ các quyền, trách nhiệm của các bên liên quan sau từ 50 đến 70 năm.
Được kỳ vọng sẽ khắc phục được những tồn tại bất cập này.
Tôi cho rằng Bộ Xây dựng thì quan điểm của Bộ Xây dựng.
Thì cũng đang là có cái xu hướng là vừa nghiên cứu các cái bài học thực tiễn.
Vừa nghiên cứu các cái quan điểm và những cái đã thực hiện từ các quốc gia.
cảm ơn các bạn